Giáo dục mầm non có vai trò đặc biệt quan trọng trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Trong chiến lược phát triển nguồn nhân lực, phát triển con người Việt Nam.
Xây dựng phát triển con người cần phải đặt nền móng từ những năm đầu đời.
Đó là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại phiên họp của Ủy ban về đổi mới phát triển giáo dục mầm non.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 vừa diễn ra vào sáng nay tại trụ sở chính phủ.
Cùng tham dự phiên họp có Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam.
Lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan và một số địa phương.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước đã ban hành nhiều chủ trương chính sách về phát triển giáo dục.
Đào tạo, trong đó có giáo dục mầm non.
Nhờ đó, mạng lưới cơ sở giáo dục mầm non phát triển rộng khắp đến tất cả các xã phường.
Thôn bản trên cả nước, đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu đưa trẻ đến trường.
Hàng năm có trên 5,3 triệu trẻ mầm non được nuôi dưỡng.
Chăm sóc giáo dục tại hơn 15 trường mầm non và gần 16 cơ sở độc lập.
Và thực hiện thành công mục tiêu phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ em mẫu giáo 5 tuổi.
Đặc biệt, việc đầu tư cơ sở vật chất trường lớp và đội ngũ giáo viên mầm non.
Cán bộ quản lý giáo dục mầm non ngày càng được quan tâm, tăng cả về số lượng, chất lượng.
Thể hiện sự cố gắng rất lớn của chính phủ, của ngành giáo dục cũng như của các cấp các ngành liên quan.
Tuy nhiên hiện nay vẫn xảy ra tình trạng thiếu trường lớp, thiếu giáo viên, thiếu trang thiết bị dạy học.
Các thành viên ủy ban và các đại biểu đã phát biểu ý kiến, thảo luận trên tinh thần thẳng thắn.
Cởi mở, xây dựng, phân tích vị trí vai trò của giáo dục mầm non, đánh giá toàn diện về giáo dục mầm non thời gian qua.
Những kết quả đạt được, tồn tại, hạn chế và nguyên nhân, đúc rút những bài học kinh nghiệm.
Để từ đó xác minh phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp nhằm hiện thực hóa các chủ trương, đường lối của Đảng.
Về đổi mới, phát triển giáo dục mầm non trong giai đoạn tới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, giáo dục mầm non có vai trò đặc biệt quan trọng trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Trong chiến lược phát triển nguồn nhân lực, phát triển con người Việt Nam.
Giáo dục mầm non là bậc học dành cho lứa tuổi nhỏ nhất trong tiến trình phát triển của con người.
Xây dựng phát triển con người cần phải đặt nền móng từ những năm đầu đời.
Thủ tướng cho rằng đổi mới và phát triển giáo dục mầm non phải phù hợp với chủ trương, đường lối của Đảng.
Hiến pháp, chính sách, pháp luật của nhà nước, phù hợp xu thế phát triển thời đại.
Phù hợp với thực tiễn, hoàn cảnh đất nước trong bối cảnh hiện nay.
Tháo gỡ được các vướng mắc, đổi mới cách huy động nguồn lực, lấy hợp tác công tư là chính.
giáo dục mầm non phải phù hợp với chủ trương đổi mới và phát triển giáo dục mầm non phải phù hợp với chủ trương lấy hợp tác công tư là chính
giáo dục mầm non phải phù hợp với chủ trương đổi mới cách huy động nguồn lực lấy hợp tác công tư là chính
Cơ quan liên quan đến đổi mới giáo dục mầm non.